Tại thành phố Đà Nẵng thì hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Đà Nẵng đã quyết định thành lập thêm 6 cơ sở cách ly tập trung.
Sáu cơ sở cách ly được bổ sung để đáp ứng nhu cầu tiếp nhận, theo dõi cách ly các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm COVID-19 trên địa bàn.
Thống kê của Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, tính đến sáng nay thì địa phương đã xác định được hơn 7.700 trường hợp F1, hơn 5.500 trường hợp F2.
Hiện các đơn vị liên quan đang cách ly hơn 3.300 trường hợp tại các cơ sở y tế và có hơn 4.600 trường hợp tại khu cách ly tập trung.